Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa ký văn bản gửi tới các sở giáo dục và đào tạo, các đại học, học viện, trường đại học, trường cao đẳng sư phạm và trung cấp sư phạm.
Yêu cầu nghiêm túc thực hiện các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 nhằm đảm bảo an toàn trường học trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh này.
Các sở, các trường được yêu cầu tăng cường tuyên truyền biện pháp phòng chống dịch cho người học, nhà giáo, cán bộ quản lý, nhân viên trong trường học.
Hạn chế tổ chức các hoạt động tập trung đông người nếu không thực sự cần thiết, thực hiện nghiêm túc thông điệp 5K, khẩu trang, khử trùng, khoảng cách, không tập trung đông người, khai báo y tế.
Bên cạnh đó thì kịp thời phát hiện các trường hợp có biểu hiện ho, sốt, khó thở hoặc là nghi ngờ mắc COVID-19 trong trường học, báo cáo ngay với cơ quan y tế ở địa phương.
Và thực hiện theo hướng dẫn của Bộ Giáo dục và Đào tạo về việc xử lý kịp thời trường hợp nghi ngờ mắc COVID-19 trong trường học.